Dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, thành phố Hà Nội quyết định chi hơn 378 tỷ đồng.
Để tặng quà cá nhân gia đình có công với cách mạng và những đối tượng chính sách.
Thành phố Hà Nội sẽ tặng quà cho gần 860.000 người, mức quà tặng với các cá nhân là bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương bệnh binh, lão thành cách mạng, đại diện thân nhân liệt sĩ là 1 triệu đồng một người.
Các đối tượng có công khác mức quà Tết 500.000 đồng một người.
Các đối tượng chính sách xã hội khác như người đang được hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động, hộ nghèo, quà tặng 300.000 đồng một người.
Mức quà chúc thọ, mừng thọ người trên 100 tuổi là 1.200.000 đồng.
Người cao tuổi tròn 100 tuổi là 1.500.000 đồng.
Người cao tuổi tròn 90 tuổi, 95 tuổi là 1 triệu đồng.
Tuổi 70, 75, 80, 85 là 700.000 đồng.
Thành phố tặng mức quà 500.000.
Đồng đối với người lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nữ cựu thanh niên xung phong hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.